Để điều tra về hành vi giết người, cướp tài sản, vào chiều ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam Kim Bình, quê tỉnh Trà Vinh.
Theo điều tra ban đầu, rạng sáng ngày 4 tháng 7, Bình đột nhập vào nhà một người dân ở thị trấn Mỏ Cày, huyện Mỏ Cày Nam và trốn trong nhà vệ sinh.
Khi bị hại đi vào nhà vệ sinh, Bình dùng dao khống chế, đâm nhiều nhát vào vùng bụng và cổ khiến nạn nhân tử vong, rồi lấy hai chiếc nhẫn và sợi dây chuyền vàng đem đi bán.
Tiền bán vàng Bình đem đi đánh bạc và thua hết.